Cái xe dài này rất cảnh báo. Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo để phòng tránh tai nạn giao thông do điểm mù, người lái ô tô cần giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với các phương tiện tham gia giao thông khác khi đi qua khu vực đông dân cư, đường quốc lộ, tuyến đường có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông đông.
Người lái xe cần chỉnh gương chiếu hậu đúng cách và phù hợp với từng tình huống, hoặc có thể lắp thêm các công cụ hỗ trợ như camera quan sát, cảm biến, gương cầu.
Về phía người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ phải tập trung chú ý quan sát, tuyệt đối không đi gần, đi ngay phía trước đầu xe, đi sát hai bên thành xe hoặc cắt ngang hướng lưu thông của ô tô.
Khi mà điểm mù của xe container là bên phụ của người lái, khi mà mình các xe khác vượt bên phải hoặc là người tham gia giao thông như đi xe máy ấy, mà vượt bên phải thì cái góc khuất đấy là cái người lái xe người ta không quan sát được thì là rất dễ xảy ra tai nạn.
Khi mà vào điểm cua. Thật ra trên mạng người ta chia sẻ rất là nhiều, nhất là trên cái trang cộng đồng ô tô Fun đấy, thì là người ta có những chia sẻ về những cái điểm mù của xe container và mình cũng có tìm hiểu và rút ra những cái kinh nghiệm khi mà tham gia ngoài đường gặp những cái xe to, những xe.
Mọi người giao thông ấy, khi mà một là tại các điểm dừng mà chờ đèn tín hiệu giao thông, đèn đỏ chuyển sang màu xanh hoặc là các ngã ba ngã tư ấy, thì khi mà phát hiện thấy bên cạnh mình là các cái phương tiện là xe container.
Xe tải, thậm chí là xe con nữa thì chúng ta cũng nên giữ một cái khoảng cách từ 2 mét trở lên để đảm bảo là cái người điều khiển phương tiện người ta có thể nhìn thấy thông qua gương chiếu hậu hoặc là người ta nhìn qua kính cửa của buồng lái để người ta có thể quan sát được.
Khuyến cáo mọi người là khi đi tham gia giao thông ấy, thì nên giữ khoảng cách đảm bảo an toàn đối với các cái phương tiện, đặc biệt là các xe lớn, để đảm bảo không bị rơi vào cái điểm mù của phương tiện xe tải lớn.
Việc triệt tiêu điểm mù là kỹ năng.
Cần thiết của mọi lái xe. Còn về phía người điều khiển phương tiện xe thô sơ, xe gắn máy, cần nhận diện điểm mù để tránh rơi vào vị trí này.
Có như vậy mới hạn chế những vụ tai nạn đau lòng do thiếu hiểu biết về điểm mù của phương tiện.
Đây là nội dung chính trong thông tư số 15 2022 vừa được Bộ trưởng Bộ Công an ký ban hành.
Trong đó thì tới đây người dân chỉ cần đến công an xã để đăng ký bấm biển số xe máy, hay là người dân sẽ được đăng ký online biển số tạm thời cho xe mới khi mà đăng ký qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an hoặc là cổng dịch vụ công quốc gia.
Cùng với đó là rất nhiều điểm mới có liên quan đến đăng ký xe máy, ô tô.
Và để hiểu cụ thể hơn về nội dung này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao.
Đổi với Trung tá Trần Thế Hùng, Phó trưởng phòng, Phòng Pháp luật Hành chính, Kinh tế, Dân sự, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, một trong những nội dung đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận đó là tới đây, người dân khi đăng ký biển số mô tô và xe máy, kể cả xe máy điện.
Thì sẽ trực tiếp đến cơ quan.
Công an cấp xã, phường và thị trấn.
Trước đây thì thẩm quyền này được giao cho công an cấp tỉnh hoặc cấp huyện.
Vậy thì thưa đồng chí, vì sao có sự điều chỉnh như vậy ạ?
Với cái chủ trương về việc đẩy mạnh cái phân cấp giải quyết thủ tục hành chính đến cấp cơ sở.
Thì lãnh đạo Bộ Công an thì cũng đã chỉ đạo các cái đơn vị nghiệp vụ rà soát, nghiên cứu để triển khai thực hiện cái việc phân cấp giải quyết thủ tục hành chính xuống đến các cơ sở.
Và trong các quá trình rà soát thì thấy rằng là trong lĩnh vực giao thông.
Trong lĩnh vực đăng ký xe thì có thể phân cấp được xuống các công an các địa phương.
Với lý do là thứ nhất là thực hiện cái luật Công an Nhân dân năm 2018.
Thì Bộ Công an cũng đã triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Và đến nay thì cơ bản là 100% các xã đã được bố trí công an chính quy.
Thứ hai là.
Cái việc phân cấp cho công an cấp xã thực hiện việc đăng ký xe mô tô, xe gắn máy.
Thì cũng đã là để đảm bảo được cái thuận lợi cho người dân.
Như đồng chí biết là trong quá trình đăng ký xe, nếu như trước đây mà đến cấp huyện.
Thì có những nơi, có những địa bàn xã rất xa xôi thì người dân sẽ phải đi lại rất là khó khăn.
Thì vậy bây giờ phân cấp xuống đến cấp xã thì sẽ tạo thuận lợi cho người dân. Vâng.
Vì vậy là.
Bộ Công an cũng đã triển khai và xây dựng cái thông tư để sửa thông tư 58.
Và đó là cái thông tư.
Và như đồng chí biết thì qua đó thì đã triển khai cái việc là phân cấp xuống đến công an cấp xã.
Thực hiện cái việc đăng ký xe mô tô, xe gắn máy.
Vậy thì đối với ô tô thì quy trình đăng ký cũng như là bấm biển thì có khác biệt gì so với trước đây?
Và cũng như là những lưu ý gì đang được đặt ra?
Thì đăng ký ô tô là chỉ ở Cục Cảnh sát Giao thông đăng ký.
Và về ở địa phương là đối với phòng, giao cho phòng cảnh sát giao thông đăng ký.
Thì hiện nay theo thông tư 15 này thì phân cấp cái việc đăng ký ô tô xuống đến công an cấp huyện.
Thực hiện cái việc đăng ký ô tô.
Tất nhiên trong cái việc phân cấp này thì cũng phân biệt rõ các cái loại phương tiện.
Mà phòng cảnh sát giao thông đăng ký và loại phương tiện cục công an cấp huyện đăng ký.
Và phân cấp theo cái địa giới hành chính. Đối với huyện thì sẽ đăng ký trong phạm vi địa giới hành chính của huyện.
Vâng, thưa đồng chí, một trong những điểm mới được quy định tại thông tư 15/2022 đó là.
Người dân sẽ được cấp giấy chứng nhận đăng ký bản điện tử tạm thời.
Hiểu một cách đơn giản đó là người dân thông qua hình thức là đăng ký trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc là cổng dịch vụ công Bộ Công an thì sẽ được cấp một giấy chứng nhận điện tử online đối với lại là xe.
vậy thì thế nào
Vậy thì xin đồng chí cho biết là quy trình thực hiện này như thế nào ạ?
Thực hiện cái việc đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Và tổ chức cá nhân có thể là truy cập vào cổng dịch vụ công Bộ Công an hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Để khai tờ khai đăng ký xe và gửi kèm các tài liệu liên quan và nộp lệ phí.
Và sau đó thì tổ chức cá nhân sẽ nhận được cái xác thực của kết quả của cơ quan đăng ký xe.
Và tự in cái biển kiểm soát biển tạm thời đó ra chứ không phải đến cơ quan công an để nhận kết quả.
Thì cái việc này thì cũng như đồng chí biết là như lúc đầu tôi cũng nói là.
Một là để giải quyết cái thủ tục hành chính, cải cách thủ tục hành chính để thực hiện.
Chúng ta hiện nay là cũng đang thực hiện cái chính phủ, thực hiện theo chính phủ số.
Và mọi thứ thì cũng đang dần dần tiến tới để thực hiện trên môi trường điện tử.
Và đặc biệt là cả giải quyết các thủ tục hành chính, và Bộ Công an cũng đang tích cực để triển khai.
Thực hiện việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử và cái triển khai cái chính phủ số.
Thì vì vậy là Bộ Công an cũng rà soát và thấy rằng là đối với việc đăng ký xe tạm thời.
Thì có thể là thực hiện hoàn toàn trên môi trường điện tử được và cũng đã đưa.

Đồng chí có thể thấy với rất nhiều những điểm mới như vậy thì người dân sẽ được thụ.
Hưởng những lợi ích từ việc mà chúng ta thay đổi quy trình đăng ký bấm biển số đối với lại là.
Các loại hình phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Vậy thì với những cái điều kiện như thế nào đang được đặt ra để chúng ta tới đây?
Khi ngày 21 tháng 5 thông tư có hiệu lực thì sẽ triển khai một cách hiệu quả trong thực tế.

Phải rà soát lại các cái điều kiện về cơ sở vật chất hạ tầng.
Ví dụ như việc phân cấp cho.
Cấp huyện, cấp xã.
Thực hiện việc đăng ký thì.
Chúng ta cũng phải rà soát lại cái điều kiện.
Về cơ sở hạ tầng, điều kiện về cơ sở công nghệ.
Thông tin để có thể.
Đáp ứng được yêu cầu của đăng ký xe.
Thì khi đó sẽ phân cấp và triển khai.
Việc đó. Và hai nữa là.
Cũng cần phải tập huấn.
Cho các cơ quan đăng ký xe.
Được giao thẩm quyền đăng ký xe.
Đặc biệt là đối với công an cấp xã.
Trước đây thì công an cấp xã chưa.
Thực hiện việc đăng ký xe vì vậy thì.
Để đảm bảo triển khai được thì cũng cần.
Phải tập huấn cho lực lượng công an cấp xã.
Mà làm nhiệm vụ đăng ký xe.
Vâng thưa đồng chí, vậy đối với người dân cần phải có những.
Lưu ý gì khi tới đây việc mà.
Chúng ta triển khai đăng ký.
Xe máy và ô tô có những điểm.
Mới như vậy ạ? Với người dân hay tổ chức.
Cũng cần phải có những cái tìm hiểu.
Nếu như chúng ta có xe, có phương tiện.
Để đăng ký thì.
Có thể tìm hiểu thông tư.
Quy định của thông tư và cái thông tư này.
Cũng đã được đăng tải trên các cơ sở.
Dữ liệu điện tử về pháp luật.
Và đăng tải trên cổng.
Thông tin điện tử của Bộ Công an.
Và người dân, cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Có thể tra cứu cái thông tư.
mười năm này trên cổng
Thông tin điện tử của Bộ Công an để tìm hiểu.
Để nắm được các quy định.
Để khi chúng ta có phương tiện để đăng ký.
Thì chúng ta có thể.
Có được cái.
Nhận thức về cái thông tư này về thực hiện.
Các cái dịch vụ để đăng ký xe.
Làm sao cho nó thuận lợi nhất cho.
Bản thân. Một mặt nữa là.
Phía cơ quan.
Đăng ký xe là cơ quan công an.
Thì cũng cần phải tuyên truyền.
Đến các cái tổ chức.
Và đặc biệt là.
Cơ quan đăng ký xe và.
Đối với công an cấp xã.
Là cơ quan.
Nơi mà quản lý dân cư.
Thực hiện cái việc quản lý dân cư này.
Thì cũng cần phải có những cái.
Tuyên truyền đến dân cư.
Tại địa phương, tại.
Để triển khai thực hiện.
Và việc này thì Bộ Công an.
Cũng có kế hoạch và cục.
Cảnh sát giao thông cũng đã có các kế hoạch.
Để triển khai các lớp tập huấn.
Và các cái tuyên truyền.
Đối với người.
Thực hiện nhiệm vụ đăng ký xe và đối với.
Cơ quan tổ chức mà khi.
Cái nhu cầu để đăng ký xe.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí.
Về cuộc trao đổi ngày hôm nay.